Bị cáo trong vụ án là Đặng Văn Hùng, 26 tuổi, trú tại thôn 16, xã Lâm Giang, huyện Văn Yên.
Phiên tòa sẽ được xét xử lưu động tại Trung tâm Văn hóa Thông tin huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Theo điều tra vào chiều ngày 12 tháng 8, do mâu thuẫn, Đặng Văn Hùng đã giết 4 người trong nhà anh Long, gồm anh Trần Văn Long, chị Phan Thị Hoa vợ anh Long, em Phan Thị Hà 15 tuổi, em chị Hoa và cháu Phan Văn Tuyền 2 tuổi, con trai vợ chồng anh Long, rồi bỏ trốn cùng một người phụ nữ.
Sau gần 60 giờ lẩn trốn, Đặng Văn Hùng đã bị bắt tại khu đồi cọ thuộc thôn 2 xã Khánh Hòa, huyện Lục Yên, cách hiện trường gây án khoảng 15 km.